Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC.
Trong ngày hai tháng 8, có 3.127 bệnh nhân covid mười chín được xuất viện.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 40.973 ca.
Và sáng ngày 3 tháng 8 là có 415.000 liều vaccine AstraZeneca do chính phủ Anh tài trợ đã về đến Việt Nam để chống dịch.
Tính đến hết ngày 2 tháng 8, Việt Nam đã tiêm 7 triệu liều vaccine, trong đó gần 713.000 người đã tiêm đủ hai mũi.
Trưa ngày 3 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận 23 ca mắc mới covid mười chín.
Trong đó có 15 ca tại cộng đồng và 8 ca ở khu cách ly.
Đáng chú ý trong số này có nhiều ca mắc liên quan tới công ty Thanh Nga.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng vượt chốt kiểm soát dịch từ Hải Dương sang Hải Phòng.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Phạm Thế Minh và Trần Văn Nam, cùng chú tại huyện Kim Thành, Hải Dương.
Trước đó, ngày 31 tháng 7, khi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 Cầu Bồng, xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác làm nhiệm vụ chốt kiểm soát dịch bệnh yêu cầu hai đối tượng xuất.
Trình giấy tờ tùy thân và phiếu xét nghiệm covid mười chín trước khi vào thành phố.
Minh và Nam đã không chấp hành, còn có lời lẽ lăng mạ tổ công tác, cố tình vượt chốt kiểm soát.
Khi bị tổ công tác ngăn lại, hai đối tượng đã xông vào dùng tay đấm vào đầu và người hai cán bộ công an.
Tổ công tác đã khống chế, bắt giữ hai đối tượng, bàn giao cho công an huyện An Dương tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hà Nội vẫn đang có những diễn biến mới phức tạp.
Vì vậy, ngày 1 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện hỏa tốc số 17 về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó yêu cầu tuyệt đối không để người dân di chuyển ra ngoài địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Hiện tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ tại Hà Nội đã tăng cường công tác kiểm soát chặt chẽ lượng người, xe ra khỏi Hà Nội nhằm đảm bảo tuyệt đối các yêu cầu phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một điểm chốt ngay trong sáng ngày hôm nay.
Tại chốt kiểm dịch số 5, điểm giao giữa Hà Nội đi các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Hiện tổ công tác đã bố trí thêm một điểm kiểm soát người dân phương tiện ở làn đường đi ra Hà Nội.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều trường hợp người dân không xuất trình đủ giấy tờ cần thiết đã buộc phải quay đầu quay trở lại thành phố.
Cái này anh quay lại cái chỗ mà nơi địa phương, cái chỗ mà anh vừa đi ấy. Anh xin.
Xác nhận của địa phương là khi nào người ta xác nhận sau có giấy tờ đầy đủ thì quay lại đây thì tôi xem xét.
Giấy tờ này chưa đủ là không qua được đâu.
Đối với người dân thì khi mà không được đi qua chốt phải quay đầu thì cũng rất là bức xúc và cũng là muốn biết là lý do tại sao mà hôm qua qua được thì hôm nay lại không đi được.
Thì chúng tôi cũng kiên trì.
Giải thích cho người ta và cũng trao đổi với người ta để người ta biết là cùng với cả các cấp lãnh đạo, cùng với nhà nước, với chính quyền để chung tay đẩy lùi dịch bệnh và mọi người cũng vui vẻ và chấp nhận thôi.
Các phương tiện thuộc luồng xanh, xe đi công tác vẫn được ra khỏi Hà Nội nếu cung cấp đầy đủ giấy tờ và quét mã QR code đúng.
Còn tất cả các phương tiện còn lại như xe máy, ô tô con, xe tải từ Hà Nội nếu đi ra khỏi thành phố bắt buộc phải chứng minh được đầy đủ giấy tờ theo quy định.
Công điện của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng chỉ rõ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương mình.
Vì vậy, tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ tại Hà Nội, công tác hướng dẫn phân luồng cũng như kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra khỏi thành phố được đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc thành phố, của ban chỉ huy phòng.

thông kê phòng cảnh sát giao thôngigkeit thành phố hà nội cho biết
cho thấy trong vòng mười ngày đầu thực hiện giãn cách đã ghi nhận hơn ba trăm linh trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ
con số này khá cao so với mật độ phương tiện tham gia giao thông trong tình hình thực tế hiện nay

Đã là ngày thứ 11 thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Các biện pháp phòng chống dịch được siết chặt với ưu tiên cao nhất là đảm bảo an toàn, không để dịch lây lan trên diện rộng. Lượng người ra đường đã ít hơn.

để nó phù hợp hơn với cái tình hình và những lực lượng phương tiện tham gia trên địa bàn
tại vì cũng sự góp phần ở trong lời tham gia giao thông thì cũng thất tiện hơn và cũng để làm giảm những vi phạm
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ phối hợp với các lực lượng tại các cái chốt kiểm dịch cũng như là qua các hệ thống giám sát cũng sẽ điều chỉnh, nghiên cứu và điều chỉnh cái chu kỳ đèn trên địa bàn thành phố để nó phù hợp hơn với cái tình hình và những cái lưu lượng phương tiện tham gia trên địa bàn hiện tại, để cũng góp phần để cho người tham gia giao thông thì cũng thuận tiện hơn và cũng để làm giảm cái vi phạm giao thông. Cùng với đó, Phòng Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường hệ thống camera giám sát, phạt nguội các vi phạm.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan báo chí đẩy mạnh tuyên truyền.
Khuyến cáo người dân.
Trong quá trình tham gia giao thông, đảm bảo an toàn và phòng chống dịch bệnh.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sồng A Chư, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 1 cm trước lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.